Bên cạnh đó, nhu cầu tìm kiếm việc làm vẫn là nhu cầu lớn, đặc biệt là đối với các bạn sinh viên mới ra trường.
Câu hỏi đặt ra ở đây đó là làm thế nào để kết nối được đúng người, đúng việc.
Hiểu được những khó khăn trong quá trình tuyển dụng nhân sự của doanh nghiệp.
Cũng như là nhu cầu mong muốn tìm kiếm được việc làm của các bạn trẻ.
Có nhiều start up Việt đã ra đời và mang đến những giải pháp thông minh.
Để tháo gỡ những khó khăn trong quá trình việc tìm người, người tìm việc hiện nay.
Những người có nhu cầu tìm việc có thể gửi thẳng CV của mình đến với nhà tuyển dụng ngay trên website.
Chỉ qua một vài thao tác kích chuột.
Sau khi đăng tải CV của mình, người tìm việc sẽ nhanh chóng nhận được những thông tin về công việc thích hợp.
Qua email, SMS, mobile app mà không cần mất hàng giờ đồng hồ tìm kiếm.
Tìm đúng việc, tuyển đúng người, tính năng tự động kết nối của JobNow cho thấy khả năng tinh lọc nhanh nhạy và hiệu quả.
Nền tảng này nó hoạt động theo cơ chế thông minh.
Tức là cái người mà xin việc chỉ cần đưa một cái tin lên trên trang web.
Hoặc là trên app thì nhà tuyển dụng cũng đưa một thông tin như vậy.
Thì nó có một tính năng thông minh gọi là tự động kết nối.
Thì là nó cứ tìm đúng cái công việc ấy phù hợp và phù hợp cả về lương, cả về vị trí địa điểm.
Và đưa lên trước mặt của ứng viên.
Thế ứng viên mà nộp đơn xong thì nhà tuyển dụng cũng nhận được thông tin luôn.
Và hai bên phỏng vấn trực tiếp luôn.
nói chung đây là một nền tảng thông minh và chúng tôi liên tục phát triển tin năng thông minh
Làm sao kết nối đúng người, cần đúng việc, đúng địa điểm, không gian, thời gian.
Và đảm bảo được số lượng chất lượng.
Một trong những yếu tố quyết định tới sự gắn bó của người lao động đối với doanh nghiệp.
Đó là khoảng cách từ nhà tới chỗ làm của họ.
Bởi chẳng ai muốn di chuyển một quãng đường từ 10 đến 20 km mỗi ngày để đi làm cả.
Nắm bắt được yếu tố đó, nền tảng của JobNow sử dụng công nghệ GPS với tính năng định vị.
Người tìm việc chỉ cần nhập địa chỉ của mình.
Họ có thể lựa chọn công việc thích hợp tại vị trí địa lý mình mong muốn.
Tôi thấy đây là một nền tảng tìm việc rất là hữu ích và có nhiều tính năng nổi bật.
Nó tính năng định vị giúp tôi có thể tìm được một công việc ở gần nhà.
Và tôi sẽ không phải lo mỗi buổi sáng đi làm tắc đường từ nhà đến nơi làm việc.
Nó có thêm một tính năng nữa là tính năng phỏng vấn trực tuyến.
Tôi sẽ không phải đến trực tiếp công ty để có thể phỏng vấn.
Và có thể ở tại phòng trọ của mình để có thể phỏng vấn trực tiếp với nhà tuyển dụng.
Và không phải mất thời gian đi lại.
Về nền tảng thì thực ra là không có lúc nào có điểm dừng.
Mặc dù tầm này tôi cho là thông minh rồi, nhưng mà phải làm liên tục nữa.
Thì mình sẽ làm thông minh hơn, tức là làm sao mà người ta là chỉ cần là định tìm cái công việc gì.
Thì nó sẽ giới thiệu được đúng lúc.
Cái nữa là làm sao cái số lượng người dùng phải tăng.
Hiện nay thì chúng tôi cũng chưa đầu tư, cũng chưa có nhiều nguồn lực để marketing.
Để số lượng thì phải tăng cái số lượng người dùng lên để cho đáp ứng được số lượng này.
Thế và mình sẽ nâng cao cả cái chất lượng ứng viên.
Ví dụ hiện nay chúng tôi đã xây dựng cả hệ thống là thi tuyển ứng viên.
Tức là ứng viên vào tự động thi tuyển, xong chuyên gia phỏng vấn online.
Và tự động cấp chứng chỉ số.
Xong là từ cái chứng chỉ số đó, ứng viên đi xin việc và nhà tuyển dụng nhấp vào đường link đó.
thì lại quay ngược lại toàn bộ chương trình đại học
Thì đây là một chương trình tôi rất là tự hào là xây dựng thành công.
Và nâng cao chất lượng ứng viên nữa.
Thì chúng tôi liên tục phát triển, không nào điểm dừng cả.
Ngoài mục tiêu kết nối ứng viên với doanh nghiệp.
JobNow đã liên kết với nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Để xây dựng cổng thông tin việc làm cho các tỉnh và cho các trường đại học.
Hiện tại chúng tôi đã triển khai được xuống các tỉnh là như tỉnh Vĩnh Phúc.
Tỉnh Quảng Ninh và tỉnh Hải Dương.
Thì qua quá trình triển khai ở các tỉnh ấy, chúng tôi nhận thấy một điều là.
Các hiệp hội doanh nghiệp ở các tỉnh cũng như là các trung tâm dịch vụ việc làm các tỉnh.
Họ cũng rất là quan tâm bởi vì hiện tại là họ cũng nắm bắt được cái nhu cầu.
Của các nhà tuyển dụng cũng như là cái nhu cầu của các ứng viên là tìm việc.
nhà tuyển dụng các ứng viên tìm việc
Cần nhân sự thì trong quá trình họ vận hành cái cổng thông tin việc làm này.
Thì hiệu quả sẽ rất là tốt, bởi vì sẽ giải quyết được công ăn việc làm cho rất nhiều người dân địa phương.
Và cũng giúp đỡ các doanh nghiệp tuyển dụng được những nhân sự như ý để giúp cho doanh nghiệp phát triển.
Hiện nay thị trường lao động ngày càng diễn ra sôi nổi, người tìm việc ngày càng tăng.
Và nhu cầu tuyển dụng cho các công ty, doanh nghiệp cũng cao.
Cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 với những công nghệ hiện đại đã làm thay đổi nhiều hoạt động trong xã hội.
Và ngay cả việc tuyển dụng, tìm kiếm việc làm cũng đã được phát triển và thuận tiện hơn nhờ những công nghệ ấy.
Thưa quý vị, chắc hẳn nhiều người trong số chúng ta đều đã từng viết CV hay còn được gọi là sơ yếu lý lịch.
Thuật ngữ CV viết đầy đủ là Curriculum Vitae, là bản mô tả về mỗi ứng viên, giúp cho nhà tuyển dụng có những thông tin khái quát.
Về trình độ học vấn, quá trình công tác, mục tiêu nghề nghiệp và các kỹ năng liên quan đến công việc của ứng viên.
Thông thường, mỗi nhà tuyển dụng chỉ dành chút ít thời gian để xem qua CV ứng viên để quyết định.
Và làm thế nào để có một bản CV ấn tượng vẫn là bài toán khó đối với nhiều bạn sinh viên đang đứng trên con đường tìm kiếm cơ hội việc làm.
Trong tiểu mục Kết nối số ngày hôm nay.
Xin mời quý vị và các bạn cùng đến với TopCV, một trong những ứng dụng kết nối người và việc hàng đầu hiện nay.
Top CV là công cụ viết và chỉnh sửa CV chuyên nghiệp cho người tìm việc.
TopCV thiết kế sẵn các mẫu CV có thể thu về dữ liệu như dạng form điền.
Cho phép ứng viên lưu và cập nhật thông tin cũng như download về để ứng tuyển được nhiều nơi.
Các dữ liệu người dùng điền trên CV đều được site thu thập và phân loại gọn gàng để bóc tách, xử lý.
Mình nghĩ đến một cái là tại sao không cung cấp một cái công cụ tương tự giúp cho người dùng làm một CV.
Nhanh chóng, tiện ích và chuyên nghiệp trong một khoảng thời gian chỉ 5 đến 10 phút.
Lúc đó là cái ý tưởng đầu tiên ra đời và khi mà mình càng làm thì mình càng thấy hứng thú.
Cái đối tượng đầu tiên mà sản phẩm hướng tới là những bạn sinh viên, những bạn chuẩn bị ra trường.
Thế nên là tại thời điểm đó bản thân đội ngũ phát triển cũng là trong cái giai đoạn là đang chuẩn bị tốt nghiệp.
Thế nên là khi mà phát triển dự án này là rất là hợp lý và hiểu được cái tâm lý của người dùng.
Với người dùng, TopCV tạo ra nền tảng viết CV với các công cụ.
Cơ bản như chọn template, tông màu chủ đạo, phông chữ, chứ không đưa vào quá nhiều công cụ phức tạp.
Cùng với đó, các tính năng thông báo khi nhà tuyển dụng mở xem CV, khi họ duyệt hay bỏ qua CV.
Cũng giúp các ứng viên có sự chủ động hơn trong quá trình tìm việc.
Ngay khi mà người dùng đã có một bộ hồ sơ xin việc chuyên nghiệp.
Thì TopCV cung cấp một giải pháp liên quan đến việc làm.
Giúp cho người dùng có thể tìm kiếm nhanh chóng một cơ hội việc làm phù hợp.
Từ hàng nghìn nhà tuyển dụng uy tín đã được TopCV chọn lọc.
Và đăng tải. Một dịch vụ thứ ba nữa mà Topsy hướng tới đó là cung ứng nguồn nhân sự cho các doanh nghiệp đang có nhu cầu tuyển dụng.
Còn đối với các nhà tuyển dụng, TopCV đã khiến những nhà tuyển dụng thay đổi hành vi tuyển dụng.
Các nhà tuyển dụng sẽ có cơ hội chủ động săn tìm, mời gọi những ứng viên phù hợp.
Thay vì việc chỉ đăng tin và chờ đợi.
Điều này không chỉ giúp các doanh nghiệp mở rộng sự lựa chọn, nâng cao xác suất tìm được người phù hợp.
Mà còn mở ra cho họ một nguồn ứng viên dồi dào dự trữ cho các vị trí thường xuyên bị luân chuyển, chuyển việc.
Nhân sự mới khác biệt so với lại những cái công ty cung cấp về nhân sự ở thời điểm hiện tại.
Họ tạo ra một cái môi trường các bạn trẻ, những người chưa có kinh nghiệm hoàn toàn có thể tạo được một cái CV.
Một cái bản giới thiệu về năng lực bản thân ở trên đó.
Và tôi là những nhà tuyển dụng có thể lên đó lựa chọn được những CV mà nó phù hợp với doanh nghiệp của mình.
Đây là những kết quả đáng ghi nhận.
Cho thấy các bạn trẻ đã giải quyết tốt bài toán nhu cầu của những người tìm việc.
Kết nối người ứng tuyển và nhà tuyển dụng.
Trao cơ hội việc làm cho hàng nghìn người, nhất là trong thời điểm nhu cầu về việc làm đang ngày một gia tăng như hiện nay.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Chuyển động số tuần này.
Mọi ý kiến đóng góp xin mời quý vị gửi về địa chỉ email chuyểnđộngsothnda@gmail.com.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình sau.